Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 22 tháng 9, trên tỉnh lộ 8 thuộc ấp 3 xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong tại chỗ.
Thời điểm trên, bà Trương Thị Bỉ, 75 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, được con trai chở bằng xe máy biển số 66B1 19560 đi trên tỉnh lộ 8 theo hướng từ Củ Chi về tỉnh Bình Dương.
Khi vừa xuống dốc cầu Bà Bếp thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe đầu kéo biển số 61B 2579 chạy cùng chiều. Hậu quả là xe máy ngã xuống đường, bà Bỉ không may bị cán tử vong, người con rể văng ra ngoài may mắn thoát nạn.
Người dân sống tại khu vực cho biết, tỉnh lộ 8 là tuyến đường huyết mạch nối huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh với tỉnh Bình Dương, nhưng mặt đường rất hẹp, phương tiện qua lại đông đúc nên ở đây thường xuyên xảy ra va chạm giao thông.